Đại biểu từ hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ đã tham dự phiên khai mạc diễn đàn giáo dục.
Vì sự phát triển bền vững và công dân toàn cầu vào sáng ngày 2 tháng 7 tại Hà Nội.
Diễn đàn do tổ chức UNESCO phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức.
Trong 2 ngày diễn ra với 7 phiên họp toàn thể và 4 phiên thảo luận nhóm.
Diễn đàn sẽ trả lời câu hỏi làm thế nào để tích hợp ba khía cạnh nhận thức, cảm xúc.
Xã hội và hành xử trong học tập và giảng dạy vì một xã hội hòa bình.
Bền vững và giáo dục công dân toàn cầu vào chương trình giáo dục mầm non, tiểu học và trung học.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ khẳng định.
Kể từ năm 2013, Việt Nam đang tiến hành cải cách giáo dục một cách căn bản và toàn diện.
Một trong những cột mốc quan trọng là chương trình giáo dục phổ thông quốc gia được phê duyệt vào tháng 12 năm 2018.
Chương trình giáo dục phổ thông mới dựa trên phát triển phẩm chất và năng lực của người học.
Hướng tới việc giúp cho học sinh có được những kỹ năng cần thiết cho thế kỷ 21. Mục tiêu.
Của ngành giáo dục Việt Nam không chỉ là tích hợp phát triển bền vững vào giáo dục.
Mà còn huy động giáo dục như một phương tiện thực hiện toàn diện cho tất cả các mục tiêu phát triển bền vững.